Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Nhân dịp về dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ lần đầu tiên về thăm Thanh Hóa, ngày 20 tháng 2 năm 1947, ngày 20 tháng 2 năm 2000.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công tác Trung ương hôm nay đã đến thăm và làm việc với Công an, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Bộ Chỉ huy quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Năm 2016, lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa đã nỗ lực phấn đấu, vươn lên khó khăn, thách thức, thực hiện thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ quốc phòng, bảo vệ vững chắc biên giới, chủ quyền biển đảo, giữ vững an ninh quốc gia và góp phần tích cực vào việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của địa phương.
Biểu dương chúc mừng những kết quả mà lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa đã đạt được.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn trong thời gian tới, lực lượng vũ trang của tỉnh bám sát và phục vụ tốt nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Tập trung làm tốt công tác nắm bắt, phân tích, đánh giá, dự báo tình hình để kịp thời tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp, đề ra các chủ trương, giải pháp để thực hiện tốt mục tiêu, nhiệm vụ quốc phòng, an ninh trên địa bàn tỉnh.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị gặp mặt các nhà đầu tư Xuân Đinh Dậu 2017 tỉnh Nghệ An.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng mong muốn Nghệ An thực sự trở thành điểm đến, điểm đầu tư có hiệu quả.
Theo đó, tỉnh phải đơn giản thủ tục hành chính và rút ngắn thời gian cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư trong thời gian là 3 ngày làm việc.
Đối với hồ sơ đầy đủ, hợp lệ nhà đầu tư cần gấp, có thể giải quyết cấp ngay trong ngày. Tỉnh cũng phải triển khai thực hiện dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4 trong đăng ký doanh nghiệp.
Cùng với đó, Nghệ An cần làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, an ninh an toàn xã hội, quan tâm cụ thể hơn nữa đời sống người dân, nhất là vùng miền núi.
Trong khuôn khổ chương trình gặp mặt các nhà đầu tư Xuân Đinh Dậu 2017, lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 8 dự án và ký kết 15 thỏa thuận ghi nhớ hợp tác đầu tư vào Nghệ An với tổng số vốn đăng ký là 22.628 tỷ đồng.
Tiếp tục chuyến thăm chính thức Cuba, trong hai ngày 16 và 17 tháng 2, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tiếp kiến đồng chí Machado Ventura, bí thư thứ hai Đảng Cộng sản Cuba.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã thông báo kết quả buổi làm việc trước đó với Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo, những biện pháp cụ thể để tăng cường hợp tác giữa các cơ quan lập pháp của hai nước, đồng thời cũng thông báo vắn tắt tình hình chính trị, kinh tế xã hội của nước ta kể từ Đại hội Đảng lần thứ 12 tới nay.
Tại cuộc gặp với Chủ tịch Viện Cuba hữu nghị với các dân tộc Kenia Serrano, đồng chí Tòng Thị Phóng đã nhấn mạnh tầm quan trọng của ngoại giao nhân dân trong việc đưa các dân tộc xích lại gần nhau.
Đồng thời bày tỏ mong muốn các tổ chức quần chúng tương ứng của Việt Nam và Cuba tăng cường quan hệ, tạo thành mạng lưới bền chặt quan hệ giữa hai đất nước, hai dân tộc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi các học viện, trường đại học, các trường cao đẳng tuyển sinh nhóm ngành đào tạo giáo viên, các sở giáo dục và đào tạo về việc hướng dẫn công tác tuyển sinh đại học hệ chính quy và tuyển sinh cao đẳng nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy năm 2000.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các sở hướng dẫn các thí sinh có nhu cầu thực hiện điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển sau khi có kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Mỗi thí sinh chỉ được điều chỉnh đăng ký xét tuyển một lần trong thời gian quy định và chỉ được sử dụng một trong hai phương thức, trực tuyến hoặc bằng phiếu điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Điều chỉnh bằng phương thức trực tuyến, lưu ý thí sinh. Phương thức này chỉ chấp nhận khi số lượng nguyện vọng sau khi điều chỉnh không lớn hơn số lượng nguyện vọng đã đăng ký ban đầu trong phiếu đăng ký dự tuyển.
Nếu điều chỉnh bằng phiếu điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển, thí sinh được điều chỉnh tăng thêm số lượng nguyện vọng so với số lượng nguyện vọng đã đăng ký ban đầu trong phiếu đăng ký dự tuyển và phải nộp bổ sung lệ phí cho số nguyện vọng tăng thêm theo quy định.
Trong thời gian thí sinh điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển, các trường không cập nhật, không công bố thông tin thí sinh đăng ký xét tuyển vào trường.
Xã đảo Cái Chiên, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh nằm cách xa đất liền khoảng 5 hải lý. Toàn đảo được bao bọc bởi 14 km bờ biển với nhiều vụn cát nhỏ và nhiều ghềnh đá.
Thời gian qua do biến đổi khí hậu cùng với hiện tượng triều cường xâm thực đã làm xói lở dọc theo chiều dài bờ biển, gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân nơi đây.
Được biết, tình trạng triều cường xâm thực bắt đầu xảy ra trên xã đảo Cái Chiên từ cuối năm 2009. Đến nay, tình trạng này đã xảy ra ở 7 vị trí là rừng phi lao chắn sóng, các bãi bồi ven biển với chiều dài điểm nhỏ nhất là 120 m, điểm lớn nhất là 1,5 km và chiều sâu từ 3 đến 8 m. Khi mà nước mặn để thâm nhập lên thì khoảng tầm vào 4-5 mét là 2009, 2010. Nhưng mà tiếp theo những cái năm tiếp theo ấy thì mỗi ngày, mỗi năm lấn chiếm.
cảnh quan tự nhiên cũng như ảnh hưởng tới tiềm năng phát triển du lịch sinh thái trên xã đảo

Nhân dân yên tâm bám biển, bám đảo, đẩy mạnh phát triển kinh tế, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Tỉnh Phú Yên vừa triển khai kế hoạch chăm sóc gần 2.000 trẻ em mồ côi không nơi nương tựa, bị bỏ rơi, nhiễm HIV/AIDS, nạn nhân chất độc hóa học, khuyết tật nặng và trẻ em bị ảnh hưởng bởi thiên tai, thảm họa dựa vào cộng đồng.
Kế hoạch gồm nhiều giải pháp giúp các đối tượng này tự tin vươn lên trong cuộc sống.
Để làm được điều đó.
Năm 2017, Phú Yên phấn đấu có 108 xã, phường được công nhận đạt chuẩn phù hợp với trẻ em.
Số trẻ dưới 6 tuổi được cấp thẻ bảo hiểm y tế, giảm 15% số trẻ bị xâm hại tình dục.
Trên 90% các em và gia đình được tham vấn, tư vấn tâm lý, pháp lý, nâng cao kỹ năng sống, chăm sóc sức khỏe và trợ cấp khó khăn cho trẻ bị xâm hại tình dục.
Qua đó, Quỹ bảo trợ trẻ em năm 2017 hỗ trợ 1 tỷ đồng phẫu thuật cho 30 em bị bệnh tim bẩm sinh và 25 trẻ em bị khuyết tật.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Yên, công tác chăm sóc trẻ em, nhất là trẻ thuộc đối tượng dễ bị tổn thương.
Rất cần sự giúp sức của cộng đồng, bởi không chỉ có ý nghĩa về vật chất mà còn là nguồn động viên tinh thần lớn giúp các em có đủ nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Trong phần tin quốc tế, nhóm bộ tứ Normandy nhất trí phối hợp duy trì lệnh ngừng bắn tại Donbass.
Tàu sân bay Mỹ tuần tra trên Biển Đông.
Các ngoại trưởng nhóm bộ tứ Normandy gồm Nga, Pháp, Đức và Ukraine vừa nhóm họp bên lề Hội nghị an ninh quốc tế đang diễn ra tại thành phố Munich của Đức.
Trong đó thảo luận tiến trình thực hiện thỏa thuận về giải quyết hòa bình cuộc xung đột tại Donbass, miền đông Ukraine.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết các ngoại trưởng nhóm bộ tứ Normandy.
Đã xem xét tiến trình thực hiện thỏa thuận mà Nga, Pháp, Ukraine và Đức đạt được hồi tháng 11 năm ngoái tại Berlin, song chưa đạt được kết quả lớn.
Thỏa thuận quy định thành lập các khu vực an toàn ở đường giới tuyến và tự nguyện rút lui các loại vũ khí hạng nặng.
Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE tiến hành giám sát thường xuyên tại cả các khu vực an toàn và đường giới tuyến và những khu vực mà vũ khí hạng nặng được cất giữ.
Bên cạnh đó, các bên đều nhất trí cần đề ra một lộ trình nêu rõ tất cả các bước thực thi phần chính trị trong thỏa thuận hòa bình Minsk 2.
Ngoại trưởng Nga cho biết các bộ trưởng đều ủng hộ quyết định mà nhóm tiếp xúc về vấn đề Ukraine vừa thống nhất.
Theo đó, một lệnh ngừng bắn và rút vũ khí hạng nặng sẽ được thực thi từ ngày 20 tháng 2 tới.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa ký sắc lệnh tuyên bố tạm thời công nhận hộ chiếu và giấy tờ tùy thân được cấp bởi các nước Cộng hòa Lugansk.
Và Donetsk tự xưng ở miền đông Ukraine nhằm cho phép người dân hai khu vực này dễ dàng sang Nga du lịch, học tập và làm việc một cách hợp pháp.
Ngay lập tức, Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko đã chỉ trích động thái của Moscow.
Theo sắc lệnh của Tổng thống Nga Putin được đăng tải trên trang mạng Điện Kremlin, các cơ quan chức năng Nga đã tạm thời công nhận các loại giấy tờ tùy thân như giấy khai sinh, giấy đăng ký kết hôn, hộ chiếu, giấy đăng ký phương tiện.
Và các loại văn bằng khác do chính quyền hai nước Cộng hòa tự xưng là Donetsk và Lugansk ở miền đông Ukraine ban hành và cấp phát.
Ngay lập tức, Tổng thống Ukraine Poroshenko đã phê phán quyết định của Moscow là hành động có thể làm tổn hại tiến trình đàm phán thỏa thuận hòa bình Minsk cũng như vi phạm luật pháp quốc tế.
Hải quân Mỹ vừa thông báo một nhóm tác chiến tàu sân bay của nước này đã bắt đầu các cuộc tuần tra trên Biển Đông.
Thiếu tướng Hải quân Mỹ James Kirby cho biết.
Nhiều đợt huấn luyện tại Thái Bình Dương đã cải thiện tính hiệu quả và khả năng sẵn sàng chiến đấu của nhóm.
Trước khi tiến hành tuần tra tại Biển Đông, các tàu chiến và máy bay của Mỹ đã bắt đầu các hoạt động huấn luyện ở ngoài khơi đảo Hawaii và Guam.
Nhằm duy trì và nâng cao năng lực sẵn sàng tác chiến, cũng như tăng cường sự gắn kết của cả hạm đội.
Trong cuộc gặp hôm 10 tháng 2 giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tại Washington.
Ông Trump cũng khẳng định chính quyền của ông sẽ duy trì các chiến dịch tuần tra tự do hàng hải ở vùng biển quốc tế thuộc khu vực Biển Đông.
Số nạn nhân thương vong trong vụ tai nạn tàu hỏa chật đường ray tại thành phố Louvain ở Bỉ đang tăng lên.
Ít nhất một người thiệt mạng và 27 người bị thương, trong đó 3 người bị thương nặng.
Công ty điều hành đường sắt của Bỉ cho biết tàu chở khách nói trên trong hành trình đến thủ đô Bruxelles đã bị chật đường ray ngay sau khi khởi hành từ thành phố Louvain.
Cách thủ đô.
Km. Tai nạn xảy ra vào lúc 13 giờ 20 phút theo giờ địa phương.
Theo công ty điều hành đường sắt Bỉ, hiện còn quá sớm để xác định số người thương vong cũng như nguyên nhân của vụ tai nạn.
Dịch vụ đường sắt giữa Louvain và Bruxelles phải tạm ngừng, bao gồm cả các chuyến tàu đến sân bay.
Theo ước tính của cảnh sát Tây Ban Nha, có khoảng 160.000 người hôm nay tham gia biểu tình tại Barcelona để yêu cầu chính phủ tiếp nhận hàng nghìn người tị nạn.
Sự tham gia đông đảo này của.
Người biểu tình tại Barcelona nhằm đáp lại lời kêu gọi từ thị trưởng phe cánh tả của thành phố Barcelona, bà Ada Colau.
Nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với những người tị nạn.
Theo cam kết của Tây Ban Nha đối với Liên minh châu Âu, nước này phải tiếp nhận khoảng 16.000 người nộp đơn xin tị nạn đã được chấp nhận ở các quốc gia khác kể từ năm 2000.
Tuy nhiên, đến nay mới chỉ có 1.100 người được vào Tây Ban Nha.
Trước đó, thị trưởng thành phố Barcelona đã chỉ trích việc Tây Ban Nha tiếp nhận 1.000 người tị nạn là một việc làm đáng xấu hổ.
Ngoài ra, người đứng đầu các thành phố vùng Catalan cũng đã yêu cầu Ủy ban châu Âu trừng phạt nghiêm khắc các quốc gia không tôn trọng cam kết về người tị nạn.
Lực lượng quân đội Iraq hôm nay triển khai các chiến dịch quân sự nhằm giành lại khu vực phía tây thành phố Mosul từ tay tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Trong bài phát biểu trên truyền hình, Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi công bố giai đoạn mới của chiến dịch tại Mosul và các lực lượng Iraq đang tiến về tỉnh Niver.
Nhằm giải phóng khu vực phía tây thủ phủ Mosul.
Trước đó, Liên minh quân sự do Mỹ đứng đầu cho biết các máy bay chiến đấu của lực lượng này đã tiến hành oanh kích một tòa nhà thuộc khu liên hợp chủ chốt ở khu vực Tây Mosul.
Theo các chuyên gia, chiến dịch sắp tới có thể sẽ phức tạp hơn nhiều do các đường phố ở khu vực Tây Mosul hẹp và cắt ngang dọc, khiến các loại xe bọc thép khó có thể tiến vào.
Các tay súng IS được cho là sẽ chống trả rất quyết liệt bởi đang bị dồn vào đường cùng và những khu vực do IS kiểm soát ở thành phố miền Bắc Iraq đã bị thu hẹp đáng kể.
trước đó liên minh quân sự do mỹ đứng đầu cho biết các máy bay chiến đấu của lực lượng này đã tiến hành oanh kích một tòa nhà thuộc khu vực tây mosul